Viên có cái sự phối hợp rất tốt, có thể nó nâng cao hiệu quả công tác điều tra. Từ làm công tác trinh sát mà có thể nói là các đồng chí vừa làm trinh sát và vừa làm điều tra, hai trong một. Biết ngay từ đầu, khai thác ngay từ đầu và tiến hành chọn lựa những cái phương pháp điều tra tốt nhất để mà mang lại hiệu quả. Lực lượng công an Thái Bình có thể đánh giá là cái kết quả công tác năm nay rất là tốt. Các cái chỉ tiêu bộ giao và công an tỉnh giao đã hoàn thành cách rất tốt, xuất sắc so với các cái năm khác. Việc kiện toàn tổ chức bộ máy tinh gọn hơn là bước cụ thể hóa.
Góp phần thực hiện chủ trương của Đảng.
Về xây dựng lực lượng.
Công an nhân dân theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh.
Huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Đây cũng chính là tiền đề.
Để xây dựng lực lượng công an Thái Bình.
Thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ.
Trong tình hình mới.
Theo tinh thần nghị quyết số 12.
Của Bộ Chính trị.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết 12.
Của Bộ Chính trị, Công an tỉnh Thái Bình.
Xác định yếu tố con người là trọng tâm.
Quyết định việc thực hiện thành công.
Nghị quyết 12.
Vì vậy, hiện đại hóa lực lượng trong giai đoạn hiện nay.
Phải hướng đến mục tiêu xây dựng.
Đội ngũ cán bộ có trình độ chuyên môn cao.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Nắm vững pháp luật.
Giỏi về nghiệp vụ.
Thái Bình là một trong những địa phương.
Đầu tiên trên toàn quốc.
Thực hiện xong bố trí điều tra viên.
Ở công an xã, theo ý kiến chỉ đạo.
Của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Về bố trí điều tra viên ở công an cấp xã.
Và phương án số 01.
Ngày 10 tháng 7 năm 2000.
Của Bộ Công an về triển khai.
Tổ chức bộ máy của các đơn vị.
Thuộc cơ quan điều tra các cấp.
Trong công an nhân dân.
Để đảm bảo nguồn bổ nhiệm điều tra viên.
Công an tỉnh đã ban hành kế hoạch.
Số 3828 KHHDTT.
Ngày 30 tháng 8 năm 2000.
Về việc tổ chức thi tuyển.
Điều tra viên bậc trung cấp.
và sơ cấp năm hai nghìn mười.
Cho 324 đồng chí.
Trong đó có 215 đồng chí.
Đang là chỉ huy công an cấp xã.
Và tổ chức một lớp tập huấn.
Về công tác tiếp nhận.
Giải quyết tố giác tin báo tội phạm.
Và kiến nghị khởi tố.
Cho chỉ huy công an cấp xã.
Tổ chức một lớp bồi dưỡng.
Theo chương trình bồi dưỡng công an xã.
Của Bộ cho 104 đồng chí cán bộ.
Và 12 lớp bồi dưỡng khác.
Cho 1.963 lượt cán bộ công an xã.
Nhằm nâng cao trình độ chuyên môn.
Nghiệp vụ, pháp luật cho lực lượng công an xã.
100% lực lượng công an xã.
Được đào tạo bồi dưỡng.
Tập huấn các chuyên đề công tác.
Theo chỉ đạo của Bộ Công an.
Phấn đấu đến hết năm 2025.
Cán bộ công an xã.
Có trình độ từ trung cấp trở lên.
Có từ 70% cán bộ công an xã.
Có trình độ đại học trở lên.
Chúng tôi đã tham mưu cho Đảng.
Công an tỉnh là mở luôn ngay ba cái lớp thi tuyển.
Điều tra viên đối với lực lượng công an xã.
Đối với hệ trung cấp và sơ cấp.
Cho đến nay.
Thì theo kế hoạch.
Theo hướng.
Dẫn số 15 ấy.
Thì chúng tôi đã đạt được.
Khoảng trên 80.
Xấp xỉ 90%.
Là bố trí.
Đối với điều tra viên.
Điều tra viên ở công an cấp xã.
Thấp nhất là một xã.
Là có từ 1 đến.
Ít nhất là một.
Đồng chí điều tra viên.
Trưởng hoặc phó.
Là điều tra viên.
Công an cấp xã.
Đây cũng là một cái.
Mà chúng tôi cho là.
So với địa phương khác.
Chúng tôi thực hiện rất là sớm.
Và cũng có sự đánh giá rất.
Đặc biệt là đồng chí giám đốc.
Rất quan tâm.
Đến cái lực lượng công an xã. Thế và.
Đồng chí giám đốc cũng.
Đi trực tiếp sinh hoạt tri bộ.
Ở giữ lực lượng đối với lực lượng công an xã.
Chi bộ công an xã.
Để mà đánh giá.
Nắm bắt, đánh giá.
Cái kết quả thực hiện.
Công an xã.
Kịp thời chỉ đạo.
Uốn nắn những cái.
Mà còn tồn tại.
Hạn chế đối với lực lượng công an xã.
Xã Minh Tân.
Là địa bàn trọng điểm.
Về an ninh trật tự.
Của huyện Đông Hưng.
Ngay sau khi được điều động.
Về thực hiện nhiệm vụ.
Lực lượng công an xã.
Đã tham mưu cấp ủy.
Tăng cường chỉ đạo công tác xây dựng chương trình, kế hoạch huy động sức mạnh của cả hệ thống.
Và nhân dân.
Tích cực tham gia.
Phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Tình hình an ninh trật tự.
Được đảm bảo.
Không để xảy ra.
Các vụ việc.
Phạm pháp hình sự nghiêm trọng.
Tạo được sự đồng thuận.
Và niềm tin của nhân dân.
Khi lên đến cơ quan.
Xã làm việc.
Thì cái thủ tục này.
Thì được đảm bảo.
Không để nhân dân.
Phải chờ lâu.
Cũng như là.
Đặc biệt là cái việc.
Chống tham nhũng.
Trong cái việc.
Của bộ phận một cửa.
Việc cải cách hành chính công.
Cũng được lãnh đạo công an.
Tỉnh Thái Bình.
Đặc biệt quan tâm.
Chỉ đạo thực hiện.
Một cách khoa học.
Hoạt động theo cơ chế.
Đã góp phần tạo sự chuyển biến.
Trong quá trình đơn giản hóa.
Giải quyết thủ tục hành chính.
Giảm phiền hà.
Cho tổ chức doanh nghiệp.
Và người dân.
Tất cả các thủ tục hành chính.
Trong thẩm quyền giải quyết.
Của lực lượng công an xã.
Thay vì làm theo.
Phương thức truyền thống.
Như trước đây.
Người dân được lực lượng công an xã.
Nộp hồ sơ trực tuyến.
Trên cổng dịch vụ công.
Kết quả giải quyết.
Cũng sẽ được thông báo.
Qua điện thoại của công dân.
Việc ứng dụng phần mềm.
Chuyển đổi số.
Đã làm đơn giản hóa.
Các thủ tục.
Rút ngắn thời gian giải quyết.
Nâng cao ý thức.
Phục vụ nhân dân.
Của lực lượng công an.
Chính quy tại cơ sở.
Hướng tới mục tiêu.
Phục vụ nhân dân.
Ngày càng tốt hơn.
Lên để liên hệ.
Với bên chỗ công an xã.
Để làm về các thủ tục.
Là xác nhận nơi cư trú.
Được hướng dẫn là.
Mình sẽ xử lý.
Và làm ở trên cái phần mềm ấy.
Mình cảm thấy là.
Thời gian mình đi lại.
Sẽ được tiết kiệm này.
Rồi là mình có thể làm.
Bất cứ chỗ nào.
Mình có thể làm được ấy.
Chỉ số cải cách hành chính.
Của Công an tỉnh Thái Bình năm 2000.
Xếp loại xuất sắc.
Tăng 3,46 điểm.
Tăng 14 bậc.
So với năm 2022.
Đứng thứ tư trên 63 tỉnh thành cả nước.
Chỉ số năng lực cạnh tranh cấp sở.
Ngành năm 2000.
Đạt 76,67 điểm.
Đứng thứ 3 trên 21 cơ sở.
Ngành xếp hạng rất tốt.
Những kết quả chuyển biến tốt.
Về an ninh trật tự.
Tại cơ sở trong thời gian qua.
Đã cho thấy chủ trương đúng đắn.
Đáp ứng yêu cầu cần thiết.
Kịp thời trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm.
Ngay từ địa bàn cơ sở.
Góp phần nâng cao hiệu quả.
Và phát huy vai trò của công an cấp xã.
Tạo tiền đề vững chắc.
Từng bước xây dựng lực lượng công an.
Cấp xã thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ.
Hiện đại, đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ trong tình hình mới.
thực hiện nghị quyết số năm mươi bảy
Ngày 11 tháng 10 năm 2021.
Của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Về việc thông qua đề án.
Đảm bảo cơ sở vật chất.
Cho lực lượng công an xã.
Với lộ trình đầu tư trong 10 năm.
Trung bình mỗi năm xây dựng.
Từ 26 đến 28 trụ sở.
Đã thi công đầu tư xây dựng.
Trụ sở công an xã.
Trong đó bàn giao đưa vào sử dụng.
Trụ sở, 12 trụ sở dự kiến hoàn thành.
đưa vào sử dụng trong quý bốn năm hai nghìn hai mươi
2023. Hiện.

Có trụ sở độc lập.
Đảm bảo được diện tích làm việc, ăn ở, sinh hoạt.

Sử dụng phòng làm việc chung.
Trong công trình hợp khối.
Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn.
Được bố trí tối thiểu 2 phòng.
Đáp ứng cơ bản diện tích làm việc và sinh hoạt.
Đã hoàn thành quy hoạch.
Trên 241 điểm đất.
Với diện tích gần 35 hectare.
Trình các cấp có thẩm quyền.
Đưa vào kế hoạch sử dụng đất hàng năm.
Để phê duyệt.
Bàn giao đất cho công an tỉnh.
Đầu tư xây dựng.
Trụ sở công an xã.
Theo lộ trình của đề án.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Và nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Yêu cầu đặt ra tới năm hai nghìn hai mươi.
Phải hoàn thành 100.
Xây dựng trụ sở công an xã.
Công an tỉnh đã tham mưu.
Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trình Hội đồng Nhân dân tỉnh phê duyệt điều chỉnh.
Lộ trình thực hiện nghị quyết số 57.
Của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Về đầu tư xây dựng trụ sở công an xã.
trên địa bàn giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
2021-2030.
thành giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Và điều chỉnh bổ sung vốn trung hạn.
Để đảm bảo đến năm 2025.
Hoàn thành đầu tư xây dựng trụ sở làm việc.
Cho công an xã, thị trấn.
Trên địa bàn.
Theo chỉ đạo của Bộ Công an.
Trong giai đoạn.
Với phương châm.
Đảm bảo về cái mức vốn đầu tư.
Trước đây là.
Tỷ rưỡi một trụ sở.
Thì hiện nay chúng tôi đề xuất.
Là 1,5 tỷ một trụ sở.
Để đáp ứng được cái yêu cầu.
Trong cái hoàn cảnh điều kiện.
Thu nhập ngân sách.
Của địa phương còn có những hạn chế nhất định.
Đã tiếp nhận.
Và trang bị 111 xe ô tô tải.

Tủ chống ẩm.

Máy in, tủ tài liệu.
Cho công an xã ở địa bàn trọng điểm.
Phức tạp về an ninh trật tự.
bốn mươi năm trên năm mươi năm các loại
Danh mục sản phẩm chuyên dụng, thiết yếu.
Với tổng giá trị gần 100 tỷ đồng.
Được huy động từ nhiều nguồn ngân sách.
Cũng đã được trang bị cho lực lượng.
Công an xã, thị trấn trên địa bàn.
Sự quan tâm đầu tư nguồn lực.
Sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Đã tạo tiền đề quan trọng.
Để lực lượng công an Thái Bình.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn, an ninh.
Trên các lĩnh vực.
Tạo dựng niềm tin vững chắc trong nhân dân.
Thời lượng của chương trình Nghị quyết 12 đến đây.
Cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.